Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lãnh vừa phối hợp cùng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Đồng Tháp.
Bắt giữ 5 đối tượng trộm tài sản tại cửa hàng xăng dầu thuộc thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, thuộc công ty xăng dầu Đồng Tháp.
Các đối tượng bị bắt gồm Bùi Thanh Hải, chú huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, là cửa hàng trưởng cửa hàng xăng dầu nói trên, cũng là chủ mưu vụ trộm.
Bốn đối tượng còn lại gồm Nguyễn Thanh Bá, Tiết Thanh Phúc, Bùi Văn Đoàn đều trú tỉnh Đồng Tháp và đối tượng Bằng Văn Nam trú tỉnh Đồng Nai.
Hải khai nhận do nắm rõ quy luật hoạt động của cửa hàng nên đã bàn bạc với 4 đối tượng còn lại tổ chức trộm cắp tài sản.
ngày bốn tháng năm năm hai nghìn mười năm các đối tượng đã đột nhập vào cửa hàng xăng dầu trộm cắp ba trăm mười sáu triệu đồng tiền mặt mười chỉ vàng hai mươi bốn k mười ba chỉ vàng mười tám k

Tổng tài sản bị mất trộm khoảng 368 triệu đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã thu hồi tài sản và tiếp tục làm rõ vụ việc.